Thưa quý vị, chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Bộ Chính trị đã ban hành chỉ thị số 35, trong đó có yêu cầu trong quá trình chuẩn bị và tiến hành đại hội.
Các địa phương phải tập trung giải quyết, xử lý kịp thời, hiệu quả những hạn chế yếu kém.
Những tồn đọng kéo dài gây bức xúc mà cán bộ đảng viên và nhân dân quan tâm.
Thế nhưng với những vấn đề tồn đọng kéo dài thì phải làm như thế nào mới có thể xử lý được hiệu quả?
Đặc biệt là khi chỉ còn khoảng 5 tháng nữa là tới Đại hội Đảng cấp cơ sở.
Sau đây mời quý vị cùng theo dõi phần trao đổi của phóng viên Lê Đức cùng khách mời của chương trình.
Để cùng bàn luận với tôi thì xin giới thiệu đồng chí Lê Mạnh Luân, nguyên Phó Ban Nội chính Trung ương.
Trước tiên xin cảm ơn đồng chí đã nhận lời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Để bắt đầu chương trình thì xin mời đồng chí cùng quý vị khán giả, chúng ta sẽ cùng theo dõi một clip sau đây.